Vào chiều ngày hôm nay tại phiên họp thứ 20, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận và cho ý kiến về báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 12 năm 2022 và tháng 1 năm 2023.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã tham dự phiên họp, báo cáo thêm về một số vấn đề được báo cáo đề cập.
Báo cáo công tác dân nguyện tháng 12 năm 2022 và tháng 1 năm 2023 đã ghi nhận và tổng hợp ý kiến của cử tri và nhân dân cả nước.
Trong đó nêu rõ, cử tri đánh giá cao tinh thần trách nhiệm của lực lượng cảnh sát giao thông trong việc ra quân kiên quyết xử lý vi phạm nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện giao thông.
Và đây là nguyên nhân chính làm giảm số vụ tai nạn giao thông so với các kỳ nghỉ Tết trước đó.
Bên cạnh đó, một số vấn đề còn tồn tại, Ban dân nguyện của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tiếp tục chủ trì, phối hợp với các cơ quan chức năng để xử lý giải quyết.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đồng tình với báo cáo của Ban dân nguyện, đồng thời cung cấp thêm một số thông tin được cử tri quan tâm đề cập.
Nay đang tập trung giải quyết, các cơ quan tố tụng đang tập trung giải quyết hai cái vụ án đang khởi tố.
Đó là vụ án liên quan đến Tân Hoàng Minh và Vạn Thịnh Phát.
Có số lượng người tập trung đông để yêu cầu đòi hỏi quyền lợi.
Thì những cái vụ việc này đang được các cơ quan tố tụng tiến hành theo đúng quy định của pháp luật.
Trình tự quy định của pháp luật, trong đó có cái việc giải quyết quyền lợi của những người tham gia mua trái phiếu của các cái doanh nghiệp này.
Thì cái này giải quyết theo thủ tục tỉnh trữ đúng quy định.
Và cũng đã tham mưu cho chính quyền cấp ủy địa phương nơi có nhiều số đông người dân tham gia khiếu kiện liên quan đến cái vấn đề này.
Bình tĩnh và sẽ chờ các cái cơ quan chức năng.
Liên quan đến cái hoạt động tố tụng, giải quyết thấu đáo các cái vấn đề liên quan phát sinh trong cái vụ việc này.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng cho biết liên quan đến các vụ việc khiếu kiện tập trung đông người.
Bộ Công an cũng đã tích cực chỉ đạo sát sao để công an cấp tỉnh tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương nơi phát sinh vụ việc.
Đồng thời giải quyết theo đúng trình tự, không để xảy ra hay phát sinh thêm những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã tiếp ngài Balogh Tibor, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hungary tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn trong thời gian tới, trên cương vị mới của mình.
Ngài đại sứ sẽ tiếp tục đưa ra những sáng kiến, biện pháp nhằm tăng cường thúc đẩy hơn nữa.
Quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.
Quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Hungary không ngừng được củng cố.
Phát triển trên các lĩnh vực. Đặc biệt, Việt Nam và Hungary là thành viên của nhiều công ước.
Liên Hợp Quốc về chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, về chống tham nhũng.
Về kiểm soát ma túy và chống khủng bố. Hai nước cũng đã ký hiệp định về dẫn độ tội phạm.
Hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù, bản ghi nhớ hợp tác giữa các cơ quan hữu quan.
Hai nước về hợp tác quản lý xuất nhập cảnh, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Những văn bản hợp tác tạo hành lang pháp lý cho cơ quan thực thi pháp luật hai nước hợp tác chặt.
Chẽ trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm và nhân đạo. Để thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác.
Trong thực thi pháp luật giữa hai nước, hai bên đã thống nhất thời gian tới, các cơ quan chức năng.
Việt Nam Hungary tăng cường trao đổi thông tin liên quan đến an ninh quốc gia, tình hình tội phạm.
Có liên quan đến hai nước, thúc đẩy quan hệ hợp tác, trao đổi kinh nghiệm đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chú trọng tham vấn, trao đổi thông tin, ủng hộ nhau trên các diễn đàn đa phương và các tổ chức.
Quốc tế mà hai bên tham gia, hỗ trợ, tạo điều kiện cho việc hợp tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ công an.
Việt Nam về năng lực chuyên ngành. Hai bên tin tưởng quan hệ song phương Việt Nam Hungary sẽ.
Tiếp tục phát triển tốt đẹp, mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Hàng năm sau mỗi dịp nghỉ lễ Tết Nguyên đán thì số lượng người tham gia làm thủ tục xuất nhập cảnh.
Lại tăng đột biến và lợi dụng điều này, một số đối tượng ngoài trụ sở đã tìm cách tiếp cận người.
Dân để mời chào làm hộ chiếu bằng các dịch vụ như là bán sim chính chủ, nộp tiền qua tài khoản.
Nhận đăng ký tờ khai để thu lợi với mức giá từ 150.000 đến 400.000 đồng một người. Dự báo được.
Tình hình đó, Công an tỉnh Nghệ An đã nhanh chóng cử tổ xung kích thực hiện đề án 06 phối hợp với.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh để hướng dẫn trực tiếp hỗ trợ người dân làm hộ chiếu online.
Ngay trước trụ sở.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an Nghệ An rất dễ dàng bắt gặp hình ảnh như thế này. Một số.
Đối tượng tìm cách tiếp cận người dân để mời chào, tư vấn các dịch vụ làm thủ tục hộ chiếu như viết.
Tờ khai, chụp ảnh, bán sim chính chủ. Nhiều người dân do không có điện thoại thông minh.
Không tiếp cận được thông tin làm hộ chiếu online nên sẵn sàng bỏ tiền để nhờ làm thủ tục hộ.
Để hạn chế tình trạng trên, Công an tỉnh Nghệ An đã kịp thời chỉ đạo tổ xung kích.
Thực hiện đề án 06, phối hợp với phòng quản lý xuất nhập cảnh đẩy mạnh tuyên truyền, hướng dẫn.
Hỗ trợ người dân làm hộ chiếu online. Đồng thời, Công an tỉnh Nghệ An chỉ đạo các lực lượng liên.
Quan kịp thời xử lý nghiêm tình trạng này, tuyệt đối không để tái phát.
Sau khi được hướng dẫn, nhiều người dân có thể tự đăng ký.
Nộp hồ sơ làm hộ chiếu qua dịch vụ công. Em hôm nay thì em vô trong này em cũng có gặp một số người nhờ ở.
Nói là làm hộ xong nhưng mà em không chịu, thì em vô trong này em được các chiến sĩ công an, các cán bộ ở trong này hướng dẫn nhiệt tình cho bây giờ là em làm được thành công rồi. Thì sáng sớm có vào đây làm hộ chiếu, cũng biết là phải.
Cũng biết là từ nay là phải làm trực tuyến như thế này thì mình vào thì là làm trực tuyến này nó hợp lý và nhanh hơn, nhanh gọn hơn.
Mình hài lòng với những cái gì mà các anh đấy chỉ dạy sáng giờ.
Theo số liệu thống kê trong thời gian gần đây, trung bình mỗi ngày, phòng quản lý xuất nhập cảnh tiếp nhận khoảng 1.000 người một ngày tới làm thủ tục về hộ chiếu, giấy thông hành.
Trước số lượng người dân về làm các thủ tục rất đông, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Nghệ An cũng đã chủ động bố trí các thiết bị và huy động 100% cán bộ nhân viên làm công tác tiếp dân để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân làm các thủ tục xuất nhập cảnh nhanh gọn, thuận lợi.
Vào khoảng 21 h 30 phút tối qua, tại cửa hàng Thế giới di động ở đường Hai Bà Trưng thuộc phường Hùng Vương, thành phố Phúc Yên đã xảy ra một vụ cướp tài sản.
Đối tượng sử dụng một súng bắn đe dọa hai nhân viên của cửa hàng rồi cướp đi 35 điện thoại di động các loại, trị giá khoảng 441 triệu đồng và 65 triệu đồng tiền mặt.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc chủ trì phối hợp với Công an thành phố Phúc Yên, Cục Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng và các đơn vị nghiệp vụ đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, tổ chức điều tra, truy xét, làm rõ đối tượng.
Đến 16 h ngày hôm nay, sau 18 giờ đồng hồ kể từ khi tiếp nhận tin báo, lực lượng điều tra đã làm rõ và bắt giữ đối tượng gây án là Nguyễn Văn Hảo khi đối tượng đang bỏ trốn tại xã Đại Lào, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã khám xét khẩn cấp người, nơi ở, nơi làm việc của Hào, thu giữ 21 điện thoại di động các loại, một xe ô tô bán tải, một xe mô tô SH và khẩu súng mà Hào đã sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
Thông tin mới nhất liên quan tới vụ tai nạn giao thông tại Quảng Nam xảy ra vào sáng sớm ngày hôm nay, vừa có thêm một nạn nhân tử vong tại bệnh viện vào lúc 18 giờ ngày hôm nay.
Như vậy là cho đến thời điểm này, vụ tai nạn giao thông đã cướp đi sinh.